Nga và Mỹ ngày hôm qua đã trao đổi các tù nhân theo thỏa thuận đạt được sau quá trình thương lượng kéo dài.
Công dân Nga Konstantin Yaroshenko, người bị tuyên án 20 năm tù tại Mỹ.
Đã được trao đổi để lấy cựu lính thủy đánh bộ Mỹ Trevor Reed, người bị kết án 9 năm tù tại Nga.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã hoan nghênh việc cựu lính thủy đánh bộ Reed.
Được trả tự do và khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực để phóng thích một cựu lính thủy đánh bộ Mỹ khác.
Paul Whelan, người cũng đang bị giam giữ ở Nga.
Cựu lính thủy đánh bộ Reed, 30 tuổi, bị kết án năm 2019 tại Nga vì tội tấn công cảnh sát.
Trong khi đó, phi công Yaroshenko bị kết tội tổ chức đường dây buôn bán cocaine quốc tế.
yaroshenko bị các lực lượng đặc nhiệm mỹ bắt giữ tại liberia năm hai nghìn mười và sau đó được đưa về mỹ